Có thể đi hậu kiểm được thì bây giờ là mọi cái nó đã, mọi sự đã rồi. Chính vì vậy mà cái lúc mà tự công bố là không được kiểm soát vì người tự chịu trách nhiệm. Thế cho nên bây giờ chờ đến lúc mà cơ quan mà đi quản lý mới đi để mà phát hiện ra thì thực sự là đã rất nhiều sản phẩm đã tiêu thụ rồi. Trước thực trạng báo động trên, Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo Cục An toàn Thực phẩm.
Phối hợp với các viện, các lực lượng chức năng thuộc Bộ Công an và đơn vị liên quan.
Triển khai hậu kiểm về công bố, sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu, quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Chỉ đạo cơ quan chức năng thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh hậu kiểm về tự công bố.
Đăng ký bản công bố sản phẩm, sản xuất kinh doanh nhập khẩu quảng cáo, lấy mẫu kiểm nghiệm các sản phẩm, nhóm sản phẩm.
Câu chuyện hậu kiểm thực phẩm đã được trang bị rất kỹ về hành lang pháp lý từ chính phủ cho tới các cơ quan có liên quan.
Và trực tiếp là Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm đã ban hành những chỉ đạo cụ thể.
Để triển khai công tác hậu kiểm về an toàn thực phẩm năm 2022.
Thông tin sẽ có trong tiểu mục Pháp luật và Chính sách ngay sau đây.
Kế hoạch số 1766 triển khai công tác hậu kiểm về an toàn thực phẩm năm 2023 của Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương.
Về an toàn thực phẩm nêu rõ.
Các bộ, ban ngành địa phương tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm ở các cấp.
Thông qua hoạt động hậu kiểm, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Hạn chế ngộ độc thực phẩm và các bệnh truyền qua thực phẩm. Đánh giá việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Của các cơ sở sản xuất kinh doanh, quảng cáo, nhập khẩu, bảo quản, vận chuyển thực phẩm.
Bên cạnh đó, đánh giá tình hình về an toàn thực phẩm đối với các nhóm thực phẩm lưu thông trên thị trường nhằm định hướng giải pháp quản lý.
Thông qua việc hậu kiểm tại các cơ sở sản xuất kinh doanh quảng cáo thực phẩm, đánh giá việc cấp các loại giấy phép về an toàn thực phẩm.
Đồng thời, qua công tác hậu kiểm, tiếp tục tuyên truyền chính sách pháp luật và các văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Đặc biệt, công tác hậu kiểm phải ngăn chặn được cơ bản tình trạng sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn.
Quảng cáo thực phẩm vi phạm, phát hiện xử lý nghiêm tổ chức cá nhân vi phạm về an toàn thực phẩm và công khai trên phương tiện thông tin đại chúng.
Cổng công khai Bộ Y tế theo quy định.
Với vai trò chủ trì về công tác an toàn thực phẩm, Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Công Thương triển khai cụ thể các giải pháp nhằm phối hợp xử lý tình trạng vi phạm về an toàn thực phẩm gây bức xúc trong nhân dân trong thời gian vừa qua.
Như là sản xuất, kinh doanh thực phẩm giả, sử dụng chất cấm, chất ngoài danh mục, lợi dụng mạng xã hội, bán hàng online để quảng cáo sai sự thật, lừa dối người tiêu dùng, v.v.
Đồng thời sẽ tiếp tục công tác truyền thông, ứng dụng công nghệ thông tin để kịp thời cảnh báo thực phẩm không đảm bảo an toàn, công khai các cơ sở vi phạm để người dân biết.
Đến đây thì thời lượng của Alo 389 tuần này cũng đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào những chương trình tiếp theo. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.